Chỉ vì mâu thuẫn cá nhân trong cuộc sống, Nguyễn Văn Đãi sinh năm 1958.
Trú tại quận Hà Đông, thành phố Hà Nội, đã dùng dao đâm tử vong người hàng xóm.
Vào ngày hôm nay, Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội đã tạm giữ Nguyễn Văn Đãi.
Để điều tra về hành vi giết người. Nạn nhân trong vụ án là hàng xóm của Đãi.
Theo lời khai ban đầu của Nguyễn Văn Đãi và tài liệu điều tra, khoảng 20 h 30 phút ngày bảy tháng 1.
Do mâu thuẫn cá nhân, Đãi đã dùng dao tự chế đâm hai nhát trúng vùng đùi, bụng.
Khiến nạn nhân ngã gục tại chỗ. Mặc dù đã được đưa đi cấp cứu nhưng nạn nhân không qua khỏi.
Tại hiện trường, cơ quan công an thu giữ một con dao tự chế dài khoảng 1,2.
Trong đó phần dao khoảng 20 cm, đầu nhọn, bản dao rộng từ 3 đến 5 cm, gần ống tuyếp nước dài 1 m.
Tại cơ quan điều tra, Nguyễn Văn Đãi khai nhận hành vi phạm tội và tỏ ra ân hận.
Khi không kiềm chế được bản thân, ông Đãi chưa có tiền án tiền sự.